Thưa quý vị và các bạn, nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã xác định một trong các tiêu chí quan trọng trong 5 năm 2016-2020 về mặt xã hội.
Đó là giảm tỷ lệ hộ nghèo bình quân khoảng từ 1,0 đến 1,5% một năm, cùng với đó là nhiệm vụ trọng tâm giảm nghèo bền vững.
Để thực hiện thắng lợi mục tiêu này, huyện Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An đang tập trung xây dựng phát triển nhiều mô hình kinh tế.
Đem lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân để từng bước thoát nghèo bền vững, ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Những cây chè san tuyết này đã đem lại cuộc sống mới cho gia đình anh Vừ Bá Mì.
Không những thế, nó còn giúp cho anh và người Mông ở mảnh đất Kỳ Sơn thay đổi cách nghĩ, cách làm để thoát nghèo. Gia đình mình nhận trồng chế được 3 năm rồi, mà nói chung là cái tiền thu lợi về cũng đủ để mình sinh hoạt hàng ngày có.
Bên cạnh các mô hình chuyển đổi cơ cấu cây trồng, việc áp dụng khoa học kỹ thuật để phát triển và nhân rộng các cây con đặc thù.
Có sẵn trên địa bàn theo hướng sản xuất hàng hóa, như mô hình nuôi gà đen tại xã Huồi Tụ cũng là một hướng đi mà huyện Kỳ Sơn đang nhắm đến nhằm phát huy lợi thế vùng miền.
Mình biết được cái tập tính năng của nó và mình áp dụng khoa học, đưa khoa học kỹ thuật vào thì sẽ phát triển và lưu truyền và bảo tồn được cái giống con gà đen.
mình biết được cái tập tính năng của nó và mình áp dụng khoa học đưa khoa học kỹ thuật vào thì sẽ phát triển và liêu truyền và bảo tôn cái dòng gà đen
Và qua một quá trình thực hiện dài thì phải nói rằng là các cái mô hình này phát triển khá tốt và có thu nhập là giúp cho đồng bào xóa đói giảm nghèo.
Là một trong 61 huyện nghèo của cả nước, huyện Kỳ Sơn đã xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Đó là tập trung phát triển sản xuất nông lâm nghiệp, bảo vệ phát triển rừng gắn với phát triển các mô hình kinh tế trồng trọt, chăn nuôi.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, đẩy mạnh hơn nữa công cuộc xóa đói giảm nghèo bền vững, từ đó nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Là để tập trung phát triển kinh tế thì huyện đã tập trung chỉ đạo các cơ quan ban ngành xây dựng các cái đề án để mà tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Trong đó có 9 cái đề án tập trung về phát triển kinh tế hạ tầng cơ sở, trong đó có cái mũi nhọn.
Xây dựng cái đề án phát triển cái vùng chuyên canh về sản xuất rau củ quả ở các cái vùng đặc thù, tập trung vào thu hút các cái nguồn vốn đầu tư để phát triển kinh tế.
Năm 2010, tỷ lệ hộ nghèo của huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An là 80,2%. Sau 5 năm, con số đó đã giảm xuống chỉ còn 52.
Kết quả này cho thấy những giải pháp so đói giảm nghèo đang phát huy hiệu quả.
Trong đó có sự đóng góp của các mô hình kinh tế thành công.
Từ kinh nghiệm đó, huyện Kỳ Sơn có thể tiếp tục tận dụng, phát huy thời cơ, vượt qua khó khăn thách thức để cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện thắng lợi mục tiêu mà nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Vào trưa ngày hôm qua, một vụ cháy rừng thực bì đã xảy ra tại km số 2 đường du lịch Bà Nà, giáp ranh xã Hòa Phú và Hòa Ninh, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Nhận được tin báo từ người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã điều động 9 xe chuyên dụng cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp với các lực lượng dân quân xã, kiểm lâm và cán bộ của nhân viên công ty.

Tuy nhiên, để ngăn ngừa lửa bùng phát trở lại, 20 cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng ở lại túc trực cho đến khi đám cháy được hoàn toàn dập tắt.
Theo nhận định ban đầu của lực lượng chức năng, nguyên nhân vụ cháy là do người dân bất cẩn trong quá trình xử lý thực bì lúc sáng sớm.
Hiện tại các cơ quan chức năng địa phương đang điều tra xác định thiệt hại của vụ cháy.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng đang tiếp tục ảnh hưởng tới nền nhiệt độ cao, rất dễ xảy ra cháy rừng.
Chi cục Kiểm lâm thành phố Đà Nẵng phát thông tin cảnh báo cháy rừng cấp 4, cấp nguy hiểm, rất dễ xảy ra cháy rừng trên diện rộng để người dân chủ động phòng chống cháy rừng.
Vâng, như là những thông tin mà chị Hạnh vừa nêu thì có thể thấy là cái việc cháy rừng đã trở thành nỗi lo thường trực không chỉ đối với người dân xung quanh khu vực.
Hay là đối với các lực lượng phòng cháy chữa cháy, lực lượng kiểm lâm về những thiệt hại về kinh tế, thậm chí là nguy hiểm đến cả tính mạng.
Và qua những vụ cháy rừng liên tục xảy ra.
Thì những người làm công tác truyền thông như chúng tôi cũng rất mong muốn người dân hãy nâng cao ý thức và tự trang bị cho mình những kiến thức cần thiết trong công tác phòng cháy chữa cháy để bảo vệ rừng.
Bên cạnh đó, rất mong các cơ quan chức năng tiếp tục có nhiều biện pháp tuyên truyền hiệu quả hơn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Vâng, quả đúng là như vậy. Và nếu như là hàng ngày chúng ta đang phải bảo vệ rừng trước những nguy cơ bị cháy hay là bị tàn phá.
Thì đối với một tài nguyên cũng rất là quý giá là biển cũng đang tồn tại một vấn đề rất đáng được quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, cửa biển bị vùi lấp có thể coi là một trong những cơn ác mộng khủng khiếp nhất đối với ngư dân.
Không thể ra khơi đồng nghĩa với việc không có thu nhập.
Trong khi vụ mùa lớn nhất trong năm đang cận kề, quyết tâm vượt cạn vươn khơi bám biển thì không có đường về.
Phó mặc tính mạng và tài sản khi phải neo đậu sát các vách đá trước sự bất lực của ngư dân và chính quyền địa phương.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại cảng cá Tư Hiền, huyện Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trái với cảnh huyên náo khi vào vụ mùa như các cảng cá khác, thì tại cảng Tư Hiền, huyện Phú Lộc.
Những tàu cá này lại đang phải nằm im lìm một chỗ do không thể vượt qua cửa biển bị vùi lấp.
Hàng tháng nay, những tàu cá tiền tỷ này chỉ có thể quanh quẩn ở cửa sông.
Chứ không thể vươn khơi bám biển như chính công năng đích thực của nó. Cái đất mà trên đó.
hàng tháng nay những tàu cá tiên tiện này chỉ có thể quen quần ở cờ biển bị vui lấp

Một thuyền trưởng ở lại ngoài thôi, nhưng khi gió máy vào thì một thuyền trưởng không thể xử lý một chiếc tàu lớn được.
Khi mà đánh bắt được có những cái vài ba chục tấn cá trên tàu thì như vậy vào là coi như mắc cạn.
Cho nên đấy là một cái vấn đề rất là khó khăn.
Do đó mà hiện tại bây giờ có một số tàu khi đánh bắt được là đang khoảng vài ba chục tấn cá thì phải nằm ngoài biển.
Và phải chuyển tải qua từng các cái chiếc tàu nhỏ hoặc là các thuyền nhỏ để vào cảng.
Chứ còn không thể vào được, cho nên do đó là rất trở ngại cho bà con nhân dân.
Đặc biệt hơn, đã vào mùa du lịch, nhu cầu tiêu thụ hải sản tăng cao.
Nhiều tàu cá đã bất chấp nguy hiểm vượt cửa biển cạn để ra khơi.
Thế nhưng một khi đã ra đi thì khi quay lại không còn là bờ nữa, mà thay vào đó là vách đá dựng đứng.
Và đây là một ví dụ cụ thể.
Cửa biển cạn, chân vịt gãy, tàu bị kẹt lại và sóng đánh trôi vào vách đá.
Tàu chìm trước sự bất lực của các thuyền viên và của lực lượng cứu hộ.
Bình thường như thế này thì bà con không vào được thì người ta phải neo ngoài.
Nhưng mà đến khi thời tiết chuẩn bị vào mùa mưa bão hoặc là có một cái cơn lốc hoặc là sự cố.
Thì phải thông tin là họ buộc họ phải chạy đi chỗ khác.
Một là cá nhân lên về Thuận An, hai là vào Đà Nẵng để neo đậu.
Chứ không thể là neo đậu tại bãi ngang được.
Vì ở chỗ rừng 7 ngàn là sẽ sóng lớn và sẽ nguy hiểm đến cả tính mạng cả tài sản của nhân dân.
Cho nên riêng cái việc này thì địa phương chúng tôi thấy rất rõ.
Mà cũng không biết nói làm sao hơn là vì ở chỗ rằng ngân sách địa phương thì không đủ điều kiện.
Để mà có những trang trải để mà tạo điều kiện cho nhân dân cái việc đó.
Ủy ban nhân dân xã Vinh Hiền đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp chính quyền huyện và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thế nhưng cho đến nay vẫn không có động tĩnh gì.
Và trong thời gian chờ đợi nó, hàng chục tàu cá tiền tỷ vẫn phải nằm xếp xó.
Cảng cá với vốn xây dựng hơn 29 tỷ đồng nay cũng bị bỏ không.
Và hơn cả là hàng chục tàu cá hiện vẫn phải neo đậu ngoài biển.
Phó mặc tính mạng và tài sản của ngư dân cho thời tiết.
Chương trình tiếp tục với những nội dung khác liên quan đến vụ học viên cai nghiện.
bỏ trốn khỏi trung quốc
Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xảy ra vào tối ngày 13 tháng 4.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đã đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ông Trần Thiện Trí là giám đốc trung tâm.
Và ông Nguyễn Văn Châu, Phó Giám đốc Trung tâm để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng công bố quyết định điều động ông Phạm Minh Ân.
Giám đốc Trung tâm nuôi dưỡng người già neo đơn tỉnh, đơn vị trực thuộc sở.
Về làm phó giám đốc phụ trách Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh.
Tiếp đó, Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh cũng đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với 5 nhân viên của trung tâm, trong đó có trưởng phòng bảo vệ và các bảo vệ.
Là những người có trách nhiệm chính đã để xảy ra vụ học viên cai nghiện trốn khỏi trung tâm.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cũng đã thành lập một tổ công tác do ông Nguyễn Văn Phương.
Phó Giám đốc sở làm tổ trưởng để chỉ đạo, theo dõi việc chấn chỉnh, đưa hoạt động.
Của Trung tâm Giáo dục Lao động và Dạy nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sớm trở lại ổn định.
Và hoạt động bài bản hơn.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thì qua tìm kiếm vận động.
Tính đến cuối ngày 20 tháng 4, đã có 258 học viên trong tổng số 447 học viên.
Cai nghiện bỏ trốn đã quay trở lại trung tâm.
Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa bắt đối tượng Trần Hữu Hiền, 44 tuổi.
Ở phường Văn Miếu, thành phố Nam Định về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, đối tượng trên đang bị công an tỉnh Nam Định truy nã về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản từ năm 2005.
Trước đó Hiền được một gia đình ở phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn giao quản lý.
Nhiều máy móc có giá trị tài sản hơn 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, đối tượng đã chiếm đoạt toàn bộ số tài sản nêu trên để mang sang địa phương khác làm ăn riêng.
Mở rộng điều tra, công an thị xã Từ Sơn tiếp tục bắt giữ Nguyễn Kim Châu, 36 tuổi, là vợ của Hiền.
Bị truy nã cùng chồng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ năm 2005.
Ngày hôm qua tại khu 2 phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, do bất cẩn.
Một nhân viên viễn thông đã bị đường điện ba pha trên tỉnh lộ 336 giật khiến trọng thương phải đưa đi cấp cứu.
Nạn nhân là Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1984, nhân viên công ty viễn thông Quảng Ninh.
Một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết nguyên nhân của vụ tai nạn là do nhân viên công ty viễn thông Quảng Ninh.
Trong khi ở trên nóc nhà để khắc phục sự cố đường dây cáp của một gia đình đã quăng dây.
Khiến dây viễn thông chạm vào đường điện ba pha. Nạn nhân bị thương nặng ở tay, bụng và chân.
Vụ tai nạn xuất phát trực tiếp từ sự bất cẩn của nạn nhân.
Dù vậy, theo phản ánh của người dân khu 2, phường Hà Trung, thì đường điện ba pha trên tỉnh lộ 336 quá gần với khu vực dân cư.
Vì thế luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, đe dọa đến tính mạng của các hộ dân trong khu vực.
Vào ngày hôm qua, lực lượng chức năng quản lý thị trường thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ trên 2 tấn xúc xích có chứa chất cấm có thể gây ung thư.
Đội quản lý thị trường 14 Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội đã kiểm tra hơn 3.800 gói xúc xích, tương đương với 2,2 tấn xúc xích.
Trong kho đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hùng Anh có địa chỉ tại 140C, ngõ 351 Lĩnh Lam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Qua đó đã phát hiện 4 loại xúc xích gồm xúc xích chua cay Thái, xúc xích sông khói, xúc xích Đức, xúc xích Frankfurter có chất cấm nitrat 521.
Hoạt chất này chỉ được dùng cho bơ và tuyệt đối cấm dùng cho sản phẩm thịt. Nếu nướng xúc xích này ở nhiệt độ cao thì chất này có thể gây ung thư.
Vâng, thông tin về vụ việc vừa rồi chỉ là một thông tin.
Trong những các vụ việc bắt giữ, mua bán, vận chuyển, chế biến thực phẩm bẩn đang diễn ra hàng ngày, hàng giờ.
Và vì vậy mà nỗi lo về an toàn thực phẩm vẫn thường trực trong mỗi người dân.
Vâng, và có thể nói là sức khỏe của cộng đồng người Việt chúng ta đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Không chỉ bởi thực phẩm bẩn như là chị Hạnh vừa nêu mà còn nhiều dịch bệnh nguy hiểm cũng đang đe dọa đến bất kỳ ai nếu như mà không có những kiến thức và kỹ năng cần thiết để phòng tránh.
Liên quan đến dịch bệnh Zika, Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết là nếu ngày hôm nay 21 tháng 4 thành phố không xuất hiện ca bệnh mới mắc virus Zika thì ngành y tế sẽ đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố công bố hết dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế, sau 24 ngày kể từ khi công bố có ca bệnh Zika mà không xuất hiện ca bệnh mới thì phải công bố hết dịch.
Hiện tại sức khỏe của người phụ nữ tại thành phố Hồ Chí Minh mắc virus Zika đã ổn định.
Theo các bác sĩ, sau một thời gian ngắn thì virus Zika sẽ tự đào thải ra khỏi.
Cơ thể con người. Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố cũng đã phối hợp với trung tâm GIS của Sở Khoa học Công nghệ để triển khai ứng dụng hệ thống định vị toàn cầu.
Ứng dụng này giúp thể hiện các ca bệnh truyền nhiễm trên bản đồ, nhanh chóng khoanh vùng ổ dịch.
Hiện tại dự án GIS được triển khai thí điểm tại 6 trạm y tế của ba quận là Thủ Đức, Tân Phú và quận 8.
Nhằm tổng kết đánh giá kết quả công tác huấn luyện đầu khóa cho sinh viên hệ đào tạo chính quy khóa D41.
Chiều ngày hôm qua, tại Hà Nội, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức lễ tổng kết công tác 6 tháng huấn luyện đầu khóa cho sinh viên hệ đào tạo chính quy khóa D41.
Trong 6 tháng huấn luyện đầu khóa, học viên đã được trang bị những kiến thức cơ bản về chính trị, điều lệnh đội ngũ, giáo dục thể chất, bắn súng và võ thuật công an nhân dân.
Các hoạt động hành quân dã ngoại. Những chương trình hoạt động này có sự phối hợp chặt chẽ với Bộ môn Quân sự Võ thuật và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Học viên D41 từ buổi ban đầu bước vào quân ngũ, làm quen với môi trường sinh hoạt của lực lượng vũ trang còn nhiều điều lạ lẫm, mới mẻ.
Đã được rèn luyện tư thế, lễ tiết, tác phong, nề nếp sinh hoạt của đơn vị vũ trang chính quy tập trung.
Thưa quý vị và các bạn, để khảo sát thời tiết khí hậu cũng như hướng gió tại thành phố Huế.
Chuẩn bị cho ngày hội khinh khí cầu sẽ diễn ra vào ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 5 sắp tới.
Thì sáng ngày hôm qua, ban tổ chức Festival Huế đã tổ chức bay khảo sát với khinh khí cầu của đại diện đến từ Hà Lan.
Quá trình bay khảo sát đã được thực hiện với khinh khí cầu cao 25 m, rộng 18 m, có trọng lượng 300 kg.
Qua khảo sát đã cho thấy khí hậu và thời tiết hiện tại của Huế ở thời điểm hiện tại thì rất phù hợp cho việc tổ chức ngày hội khinh khí cầu sắp tới.
Đây được xem là điểm nhấn trong các chuỗi hoạt động sự.
Kiện sẽ diễn ra tại Festival Huế lần này.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng tin tưởng rằng việc tổ chức ngày hội khinh khí cầu với 9 đại diện đến từ 9 quốc gia trên thế giới.
Sẽ đem lại một luồng gió mới và là cú hích quan trọng thúc đẩy ngành du lịch phát triển, thu hút đông đảo du khách Huế trong dịp festival lần này.
Nhằm hưởng ứng Ngày sách Việt Nam ngày 21 tháng 4, đồng thời hướng đến việc kêu gọi đẩy mạnh văn hóa đọc.
Hội sách Hải Châu thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội sách với chủ đề Sách Văn hóa và sự phát triển.
Hội sách năm nay của Đà Nẵng không chỉ lớn hơn về quy mô mà cách thức tổ chức cũng có nhiều điểm độc đáo, mới lạ.
Nhằm giúp cho độc giả, các em học sinh hiểu hơn về ý nghĩa của việc đọc sách.
Hơn 7 giờ sáng tại chân cầu Rồng, thành phố Đà Nẵng, nơi tổ chức hội sách năm 2019.
Không khí náo nhiệt với rất đông độc giả, các em học sinh, thầy cô giáo tham dự.
Và hầu hết mỗi người đều chọn mua cho mình một cuốn sách.
Thì chị em đến đây với lớp và em đang chuẩn bị mua một quyển sách của nhà văn Cố Mạn.
Và em thấy việc đọc sách sẽ giúp cho mình mở mang được kiến thức và hiểu biết về thế giới hơn.
Và như vậy thì cũng biết được tình yêu của mình dành cho thế giới xung quanh.
Tới đây em cũng mua được vài quyển sách, là những quyển sách truyện và chữ cho em nhiều kiến thức hơn.
Nhưng em thấy hiện nay thì các bạn.
Trẻ vẫn chỉ đọc báo trên mạng mà không tìm kiếm sách để nâng cao kiến thức của mình.
Em nghĩ thì các bạn trẻ nên mua nhiều sách để tìm hiểu hơn.
Năm nay, Hội sách Hải Châu Đà Nẵng có hơn 90 gian hàng, tăng gấp 5 lần so với năm 2017.
Các đơn vị tham gia hội sách năm nay có sự đầu tư kỹ về chất lượng, từ sản phẩm, quy mô gian hàng đến số lượng tác phẩm.
Qua đó người đọc sẽ được thỏa mãn đam mê tri thức với hàng ngàn đầu sách thuộc ở nhiều thể loại.
Như văn học, hồi ký chân dung nhân vật, ẩm thực, khoa học tâm thức.
Để thu hút người xem, hội sách lần này còn tổ chức thi kể chuyện ngụ ngôn.
Kể chuyện lịch sử bằng tiếng Anh dành cho học sinh bậc tiểu học và trung học cơ sở.
Đặc biệt, để giúp các em học sinh hiểu hơn về ý nghĩa của việc đọc sách.
Hội sách năm nay còn tổ chức cho các em học sinh giao lưu nói chuyện về sách với một số nhà văn, nhà thơ, nhạc sĩ.
Chúng ta cứ nghĩ rằng là cái mạng thông tin xã hội hiện nay rất là nhiều cái thông tin.
Các em vừa tiếp cận đó nhưng tuy là như thế.
Ngày hôm qua, một chiếc xe tải lưu thông với tốc độ cao đã gây ra tai nạn với xe buýt rồi cầy nát dải phân cách.
Khiến giao thông trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ùn tắc nghiêm trọng.
Khoảng 6 giờ, xe tải biển số 78C04453 chạy trên quốc lộ 1 hướng từ miền Tây lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi gần đến giao lộ với đường Hương Nhân, huyện Bình Chánh thì bất ngờ tông vào đuôi xe buýt chạy cùng chiều.
Sau đó xe mất lái đâm nát giải phân cách rồi lao sang bên kia đường.
Rất may thời điểm này vắng phương tiện qua lại nên không gây thương tích về người.
Tuy nhiên sự cố này khiến xe tải hư hỏng phần đầu, giao thông trên quốc lộ 1 bị ùn tắc nhiều giờ liền.
Ban An toàn giao thông tỉnh và thành phố Lạng Sơn vừa đến thăm hỏi chia buồn với thân nhân các gia đình nạn nhân.
Trong vụ tai nạn nghiêm trọng trên phố Đinh Lễ, Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Tại các gia đình của người bị nạn, đoàn công tác của Ban An toàn giao thông tỉnh và thành phố Lạng Sơn.
Đã có lời chia buồn sâu sắc, chia sẻ nỗi đau thương mất mát to lớn đến thân nhân các gia đình.
Thay mặt Ban An toàn giao thông tỉnh và Ban An toàn giao thông thành phố Lạng Sơn.
Đoàn công tác đã hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân số tiền 2 triệu đồng.
Bốn nạn nhân bị nạn trong vụ tai nạn vào ngày 18 tháng 4 năm 2016.
Đều trú tại khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc là Đàm Hồng Quang sinh năm 1990.
Nguyễn Ngọc Hiếu sinh năm 1980, Linh Trần Khánh sinh năm 1980, Vi Văn Tám sinh năm 1983.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 39 phút ngày 18 tháng 4.
Bốn nạn nhân ngồi trên xe ô tô của hãng taxi Tam Gia đã lao xuống hồ Lao Ly trên địa bàn phố Đinh Lễ.
Khu đô thị Phú Lộc 4, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Hàng năm Bắc Kạn đã quan tâm dành nguồn lực đáng kể để phát triển hệ thống giao thông.
Đặc biệt là mạng lưới giao thông khu vực nông thôn.
Giao thông thuận lợi kèm theo đó là nhiều khu vực nông thôn đã có điều kiện để phát triển kinh tế.
Nhưng ở đâu đó người dân vẫn phải chịu nhiều vất vả vì đường xuống cấp, vì sự tắc trách của chính con người.
Câu chuyện sau đây sẽ cho thấy vấn đề này rõ hơn.
Tuyến đường từ trung tâm thành phố Bắc Kạn đi qua Nưa, Nà Bài của xã Dương Quang.
Mặt đường xuống cấp nhỏ hẹp, có đoạn rộng chỉ chưa đầy 1 mét, một bên là ruộng, bên kia là suối.
Sau nhiều trận mưa lớn, tuyến đường vốn đủ để ô tô có thể đi lại, này đã xuống cấp nghiêm trọng.
Người dân mỗi khi đi qua đều phải chịu cảnh vất vả này.
Đi lại khó khăn mà ngã thì có lúc hỏng xe, thỉnh thoảng trơn trượt lại bị.
Hỏng từ năm 2011 rồi đấy, mấy lần xuống đo đạc mãi rồi nhưng mà bây giờ vẫn chưa làm được đấy.
Mong muốn là ở trên làm thế nào mà cố gắng là tạo mọi điều kiện để sửa chữa con đường này để cho dân đi lại cho nó dễ dàng.
Mưa lũ đường hỏng, nguồn vốn khó khăn, chưa có điều kiện để sửa chữa cũng là điều dễ hiểu trong giai đoạn hiện nay.
Nhưng có nhiều công trình, nguồn vốn không thiếu, nhưng vì sự tắc trách của những đơn vị nên người dân vẫn phải khổ.
Tuyến đường từ thôn Nà Tu, xã Cẩm Giàng đi thôn Nà Rào, xã Nguyên Phúc thuộc huyện Bạch Thông là một minh chứng điển hình.
Năm 2014, tuyến đường này vừa được xây dựng mới, nhưng vừa hoàn thành, người dân đã phát hiện nhiều vấn đề liên quan đến chất lượng của công trình.
Cái đường này là 24 là mới làm xong ạ.
Thế mà bây giờ nó toàn thế này thôi ạ.
Thế này suốt. Để thi công không đảm bảo chất lượng mà.
Tuy nhiên, sau khi dùng máy xúc cào nát toàn bộ mặt đường, đơn vị thi công là công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Bắc Hà chỉ sửa chữa được một đoạn rồi từ đó bặt vô âm tín.
Dân ở thôn phản ánh là không đủ chất lượng. Thế đây về nghiệm thu không đủ chất lượng là phải cạo như kia, cạo không mới đổ như kia. Đấy bây giờ nó như gời này.
Tức là đoạn đổ đoạn không, bây giờ những cái đoạn mà không đổ là nó vẫn cứ thế này suốt à?
Vẫn cứ thế này suốt.
Và thế cái bà con mình đi lại đây có gặp khó khăn gì không?
Có nhiều gặp nhiều khó khăn chứ. Vâng. Đi lại họ cảm thấy ngoạm như mình đi xe máy nó cứ lắc lắc như này.
Có ngã xe ở đấy bao giờ, có ai bị trượt ngã không?
Cái kia là thường xuyên là hay bị, về đến mùa mưa là bị.
Dù đã tồn tại nhiều năm, người dân chính quyền xã Nguyên Phúc cũng đã kiến nghị nhiều lần lên Ủy ban nhân dân huyện Bạch Thông là chủ đầu tư của dự án.
Nhưng không hiểu lý do gì, đến nay nhà thầu chưa thực hiện việc xử lý mặt đường.
Theo người dân địa phương, đã gần 2 năm nay, tuyệt nhiên không thấy bóng dáng đơn vị thi công xuất hiện trên tuyến đường này.
Về tuyến đường thôn Nà Lào, xã Nguyên Phúc, Nà Tu Cẩm Giàng.
Thì qua quá trình thi công thực hiện.
Thì tuyến đường là không đảm bảo chất lượng thi công.
Thì qua ý kiến phản ánh của bà con nhân dân thì Ủy ban nhân dân xã cũng như hội đồng thì cũng đã phản ánh trực tiếp đối với đại biểu hội đồng nhân huyện.
Đại biểu huyện thì cũng đã có ý kiến trả lời.
Nhưng mà qua quá trình tổ chức thực hiện thì đến nay thì cơ bản là tuyến đường thi công vẫn còn như thế.
Ủy ban xã đề nghị là chủ thi công, nhà thầu.
Tiếp tục thi công thông đường để bà con đi lại.
Theo tìm hiểu của phóng viên.
Dù huyện Bạch Thông đã có nhiều văn bản yêu cầu công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Bắc Hà thi công hoàn chỉnh tuyến đường.
Nhưng không được nhà thầu thực hiện.
Dư luận và người dân địa phương có quyền đặt ra câu hỏi.
Vậy trách nhiệm của đơn vị liên quan đến tuyến đường này như thế nào?
Ủy ban nhân dân huyện Bạch Thông đã làm hết trách nhiệm của mình chưa khi để nhà thầu chây ì trong một thời gian dài?
Đó là những câu hỏi mà mong được.